Thưa quý vị, trên đoạn quốc lộ 1 thuộc thôn Tấn Lộc, xã Phổ Châu, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ô tô và mô tô làm một người tử vong.
Anh Lê Tấn Trường, 29 tuổi, điều khiển mô tô đi hướng từ Bắc vào Nam thì lấn sang phần đường ngược chiều.
Lúc này xe ô tô tải do tài xế Nguyễn Hùng Đạt, 24 tuổi, điều khiển lưu thông theo chiều ngược lại.
Đã đâm trực diện khiến anh Trường tử vong tại chỗ. Xe mô tô bị biến dạng hoàn toàn.
Ngay sau khi nhận được thông tin của vụ tai nạn, các lực lượng chức năng đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và điều tiết giao thông.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long cũng vừa xảy ra hai vụ tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ 1.
Đoạn thuộc ấp Tân Quới Đông, xã Trường An, thành phố Vĩnh Long và quốc lộ 53.
Đoạn thuộc ấp Long Thuận, xã Long Phước, huyện Long Hồ, khiến 3 người tử vong.
Sáng qua trên quốc lộ 1, đoạn thuộc ấp Tân Quới Đông, xã Trường An, thành phố Vĩnh Long.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khi anh Nguyễn Thanh Bình điều khiển xe mô tô.
Đến đoạn đường trên thì xảy ra va chạm với xe mô tô chạy cùng chiều do chị Trần Thị Kim Oanh điều khiển.
Cú va chạm mạnh đã làm hai người đi xe mô tô ngã xuống đường.
Cùng lúc đó, xe đầu kéo chở gỗ do tài xế Phạm Hoàng Khải chạy cùng chiều từ phía sau cán lên.
Làm hai người đi trên xe mô tô tử vong tại chỗ.
Trước đó, trên quốc lộ 53, đoạn thuộc ấp Long Thuận, xã Long Phước, huyện Long Hồ.
Cũng xảy ra vụ tai nạn giao thông làm một người chết tại chỗ.
Anh Nguyễn Văn Tư điều khiển xe máy lưu thông trên tuyến quốc lộ 53.
Khi đến đoạn đường trên thì do tránh ổ gà nên té ngã.
Cùng lúc đó có một xe tải chạy cùng chiều từ phía sau cán lên người làm anh Tư tử vong tại chỗ.
Xe tải bỏ chạy khỏi hiện trường.
Lực lượng công an đã đến bảo vệ hiện trường, khám nghiệm tử thi, tổ chức chốt chặn các tuyến đường.
Và tạm giữ hai xe tải có dấu hiệu nghi vấn.